Từ miền Tây lên tp hcm, mỗi ngày một tàu có thể vận hành được hai chuyến.
Tức tổng cộng vận chuyển khoảng 200 tấn một ngày trong một chiều.
Khi tàu cập bến Bạch Đằng quận 1 sẽ có một đội cách ly trên bờ xếp dỡ.
Và phân phối đi các quận quyện nhanh hơn.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết, hiện Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất.
Mở luồng xanh vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy.
Luồng xanh đường thủy sẽ hỗ trợ thêm cho đường bộ.
Giúp việc lưu thông hàng hóa đi và đến thành phố nhanh hơn.
Thông tin từ tỉnh Đồng Nai, Sở Y tế tỉnh này vừa cho biết tổng số ca dương tính.
Với Covid-19 mới trong đợt dịch thứ tư này tại Đồng Nai là một.
Trên tổng số 1.092 ca từ trước tới nay.
Trong đó nhiều nhất là thành phố Biên Hòa với 492 ca.
Kế đến là huyện Vĩnh Cửu 151 ca, chủ yếu liên quan đến công ty Chansin.
Huyện Nhân Trạch 133 ca, huyện Thống Nhất 111 ca.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, các ca dương tính mới phát hiện.
Chủ yếu tại các khu cách ly và khu phong tỏa ở thành phố Biên Hòa.
Huyện Trảng Bom và công ty Changshin, một số ca lây thứ phát tại các phường.
Ở thành phố Biên Hòa.
Do đó, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục điều tra truy vết trong các khu vực phong tỏa.
Khu cách ly, mở rộng tầm soát trong số các trường hợp F2 và một số đối tượng.
Nguy cơ trong khu vực phong tỏa, tăng cường tầm soát trong các doanh nghiệp.
Nhà trọ, phát hiện và xử lý sớm các ca bệnh, ổ dịch trong doanh nghiệp.
Đồng thời xây dựng phương án xét nghiệm cho toàn bộ công nhân công ty Transim.
Và phương án xét nghiệm tại khu phong tỏa huyện Thống Nhất.
Trước khi đề xuất dỡ bỏ phong tỏa tại huyện Thống Nhất.